Tắc kéo dài. Theo ghi nhận, xe tải biển kiểm soát 29C12380 đang lưu thông theo hướng Tây Sơn, Nguyễn Lương Bằng đã đâm vào thanh hạn chế chiều cao dẫn lên cầu vượt. Tại đây đã có biển cảnh báo hạn chế ô tô chiều cao trên 2,2 m. Vụ tai nạn khiến xe ô tô tải bị hư hỏng nặng phần đầu, lái xe may mắn thoát nạn, giao thông ở khu vực này ùn tắc kéo dài. Theo Công an quận Đống Đa, lái xe khai nhận do buồn ngủ nên thiếu quan sát biển báo hạn chế chiều cao và tải trọng của phương tiện khi lên cầu vượt. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.